Mặc dù chưa phải đỉnh điểm của mùa mưa, nhưng các tỉnh Tây Nguyên đang phải đối mặt với nguy cơ xảy ra sự cố hồ chứa.
Do hàng trăm hồ bị hư hỏng, xuống cấp, có hồ đang trong nguy cơ có thể vỡ bất cứ lúc nào.
Đây thật sự là bài toán khó cho các cấp chính quyền trong công tác phòng chống thiên tai.
Khi mà số lượng đập, hồ chứa hư hỏng lớn, trong khi kinh phí đầu tư sửa chữa, nâng cấp còn hạn chế.
Mặt khác, hồ sơ lưu trữ của nhiều công trình bị thất lạc hoặc hư hỏng.
Các hồ chứa nhỏ xây dựng cách đây 30 40 năm hầu như không còn hồ sơ thiết kế.
Chính vì thế, để sửa chữa nâng cấp lại phải đầu tư khảo sát từ đầu.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải phóng nêu thông tin về chương trình phiên họp thứ 30.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách nhà nước giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Theo các đại biểu, trong giai đoạn vừa qua.
Các quỹ tài chính ngoài ngân sách đã giúp tập trung được nguồn lực.
Để giải quyết một số nhiệm vụ cấp bách đặt ra trong quá trình quản lý của trung ương, địa phương.
Tuy nhiên, một số quỹ đã không mang lại hiệu quả như kỳ vọng.
Chỉ thực hiện được một số nhiệm vụ, thậm chí khó đánh giá được hiệu quả về mặt kinh tế xã hội.
Vì thế, về việc giải thể, cơ cấu lại một số quỹ hoạt động kém hiệu quả.
Trong thời gian qua đã được nêu ra trong phiên họp.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 2 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Còn trên báo Tuổi Trẻ lại phản ánh, Bộ Tài chính vừa có văn bản chỉ ra hàng loạt vấn đề.
Về vốn vay lỗ lớn sau một thời gian cất cánh của hãng hàng không Bamboo Airways.
Và cho rằng phương án tăng số máy bay của hãng này cần ra soát lại.
Dù mới chính thức cất cánh vào ngày 16 tháng 1 năm 2019, nhưng Bamboo Airways thuộc tập đoàn FLC.
Đã đề xuất tăng số lượng máy bay từ mức được phê duyệt là 10 chiếc đến năm hai nghìn.
Lên mức 22 chiếc máy bay ngay trong năm 2019.
Và 30 chiếc đến năm 2023.
Tổng mức đầu tư dự án cũng được tăng lên 8.300 tỷ đồng.
Tuy nhiên, Bộ Tài chính nhấn mạnh hãng này chưa thuyết minh được tính hiệu quả.
Phương án bảo đảm cân đối dòng tiền.
Tính đến ngày 30 tháng 4, tức là chỉ sau khoảng 3 tháng bay, Bamboo Airways đã lỗ 329 tỷ đồng.
Trong khi đó, tổng nguồn vốn là 2.200 tỷ đồng, nhưng khoản phải thu về trả cho vay ngắn hạn.
Tại thời điểm ngày 30 tháng 4 đã lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Không muốn nhận tin nhắn rác, phải đăng ký là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Lần đầu tiên một văn bản pháp luật có đề cập đến cuộc gọi rác cũng như bổ sung các quy định.
Về tin nhắn rác so với trước, nhưng lại yêu cầu người dùng phải đăng ký từ chối nếu không muốn nhận dịch vụ.
Đây cũng là một quy định trong dự thảo nghị định về chống tin nhắn rác, thư điện tử rác.
Cuộc gọi rác và quy định về quảng cáo qua gửi tin nhắn.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng quy định trên.
Là đánh lừa và không công bằng với người dùng.
Vì điều này đồng nghĩa với việc nếu khách hàng không đăng ký từ chối.
Thì mặc nhiên hàng ngày vẫn bị tin nhắn cuộc gọi rác tra tấn liên tục.
Không trụ sở, không kê khai đăng ký, không nộp thuế, không trích đóng doanh thu.
Hàng trăm phương tiện nhiều không như vậy oanh tạc.
Khiến cho các doanh nghiệp vận tải hành khách được cấp phép điêu đứng.
Liên quan đến vấn đề này, trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp số ra ngày hôm nay có bài viết.
Xe trăm nghìn, đại náo.
Bài viết đầu tiên trong loạt bài.
Xe có phép lép vế trước xe trăm nghìn.
Mỗi ngày trên địa bàn tỉnh Hải Dương có hàng trăm xe tự do như vậy.
Hoạt động rầm rộ công khai với giá vé chỉ 100.000 đồng một người.
Cho tuyến Hải Dương Hà Nội và ngược lại.
Điều này gây không ít khó khăn cho các doanh nghiệp vận tải hành khách truyền thống.
Được cấp phép và đóng thuế đầy đủ.
Trong các cuộc họp với Sở Giao thông Vận tải Hải Dương.
Nhiều hãng taxi đã có ý kiến với cơ quan quản lý nhà nước.
Do bị cạnh tranh không lành mạnh.
Nhưng đến nay chưa có hướng giải quyết nào được đưa ra.
Cao điểm phòng chống sốt xuất huyết là bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Từ đầu năm đến nay, cả nước đã có gần 130.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 15 trường hợp đã tử vong.
So với cùng kỳ năm 2018, số ca mắc sốt xuất huyết tăng hơn 3 lần.
Và tăng nhanh tại một số tỉnh thành phố khu vực miền Trung, Tây Nguyên và Nam Bộ.
Riêng tại Hà Nội, từ ngày năm đến ngày 11 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận 246 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, Hà Nội đã có 2.098 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Ngành y tế thủ đô đã quyết liệt triển khai các biện pháp phòng chống.
Nhưng dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn diễn biến khó lường do cả nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.